Trong thời gian vừa qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đang nóng lên tình trạng trộm cắp thiết bị điện.
Trong đó chủ yếu là dây điện các loại tại trạm biến áp.
Tình trạng này không chỉ gây mất an ninh trật tự mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến tính mạng và tài sản của người dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị xảy ra liên tiếp gần 20 vụ trộm cắp thiết bị điện.
Riêng trong quý 3 năm 2018, điện lực huyện đã ghi nhận khoảng 10 vụ cắt trộm vật tư, thiết bị trên lưới điện cao áp đang vận hành.
Các đối tượng thường trộm các thiết bị kim loại màu, dây đồng trung tính, máy biến áp, dây tiếp địa.
Đây là các thiết bị có chức năng đảm bảo an toàn trong quá trình vận hành lưới điện.
Vì vậy, việc lấy cắp không chỉ ảnh hưởng tới hệ thống điện lưới mà còn đe dọa đến tính mạng của người dân. Vừa rồi nói như trạm Hàn Hiên đi là bị mất thiệt, bị mô đầu trạm á, là nói chung là bà con này thiệt hại nói chung quá lớn. Nói chung tủ lạnh với máy giặt với bóng đèn nói chung là cỡ gần hơn 200 hộ. Giờ tôi là thiệt hại là máy lọc nước, rồi là tủ lạnh, rồi bóng đèn, rồi quạt, mấy cái ba phòng ba cái quạt nữa. Nói chung thiệt hại cũng.
Theo báo cáo của Công ty Điện lực Quảng Trị.
Từ đầu năm 2018.
Đến nay, đơn vị đã kiểm tra phát hiện 45 vụ cắt trộm vật tư thiết bị trên lưới điện cao áp đang vận hành.
Gây mất điện trên diện rộng và thiệt hại cho ngành điện hàng trăm triệu đồng.
Các đối tượng thường tận dụng thời điểm rạng sáng.
Tiếp cận các trạm biến áp xa khu dân cư để thực hiện hành vi trộm cắp thiết bị điện.
Trước tình trạng trên, công ty điện lực Quảng Trị đã thường xuyên cử người theo dõi.
Kiểm tra các trạm biến áp, đồng thời thông báo đến cơ quan công an để phối hợp điều tra.
Ở khu vực Vĩnh Linh thì ở khu vực xã Vĩnh Sơn và Vĩnh Lâm.
Đã hơn 100 hộ là báo với ngành điện và ngành điện phối hợp về kiểm tra thì hơn 100 hộ gia đình.
Do cái nạn mà ăn cắp thiết bị kim loại màu ở trạm biến áp là dẫn đến là các cái thiết bị dân dụng trong nhà là bị hư hỏng.
Để giải quyết cái vấn đề này trước mắt thì về phía điện lực.
Thì chúng tôi đã tổ chức cho anh em tăng cường cái công tác kiểm tra lưới điện.
Để đối với khi phát hiện ra đối với những cái thiết bị mà mất các cái.
Thiết bị kim loại màu mà ảnh hưởng đến vấn đề an toàn điện cũng như là vấn đề kỹ thuật của lưới điện.
Thì chúng ta kịp thời để mà xử lý ngay để đảm bảo cho cái vấn đề cung cấp điện cho người dân trên địa bàn.
Trong thời gian tới, Công ty Điện lực Quảng Trị tiếp tục phối hợp với chính quyền địa phương.
Và các cơ quan chức năng để có những giải pháp quyết liệt hơn nữa.
Nhằm chấm dứt tình trạng trộm cắp thiết bị điện, đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.
Đặc biệt là trong mùa mưa bão sắp đến.